Thưa quý vị, theo số liệu mới cập nhật từ 18 h ngày 16 đến 18 h ngày 17 tháng 9, Hà Nội đã ghi nhận 12 ca mắc mới COVID-19.
Đây là số ca mắc thấp nhất ghi nhận theo ngày kể từ đầu đợt dịch thứ tư đến nay và đây cũng là ngày thứ ba liên tiếp Hà Nội không có ca mắc tại cộng đồng.
Chiều tối qua, Hà Nội ghi nhận 2 ca mắc mới gồm một ca tại khu cách ly và một ca tại khu vực phong tỏa thuộc chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt và phân bố tại Hoàng Mai, Thanh Trì.
Như vậy là tính từ 18 h ngày 16 đến 18 h ngày 17 tháng 9, Hà Nội ghi nhận 12 ca mắc COVID-19, gồm 8 ca trong khu cách ly, 4 ca tại khu vực phong tỏa.
Đây là số ca mắc thấp nhất ghi nhận theo ngày trên địa bàn Hà Nội kể từ đầu đợt dịch thứ tư đến nay.
Trên cơ sở đánh giá phân tích tình hình, từ nay đến ngày 21 tháng 9, thành phố sẽ tiếp tục ban hành những chính sách nới lỏng thêm một số hoạt động dịch vụ.
Hà Nội cũng sẽ điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch theo hướng dừng việc phân ba vùng xanh, đỏ, cam, sẽ không cách ly y tế quy mô lớn.
Mà chỉ thực hiện quy mô hẹp nhất để kiểm soát tốt dịch bệnh nhưng vẫn tạo điều kiện đảm bảo tối đa phục vụ kinh doanh và đời sống nhân dân.